người ta nói đến huế ăn bằng mắt là như vậy
vườn thượng nguyền một thời là niềm tự hào của các vua nhà nguyễn và nhiều thế hệ các nhân sĩ đất kinh thành
vườn thượng nguyền một thời là niềm tự hào của các vua nhà nguyễn và nhiều thế hệ các nhân sĩ đất kinh thành

nhưng đã bị bỏ hoang gần trăm năm nay giờ mới được đưa vào khôi phục

Đất kinh thành. Trong số hàng chục vườn ngự uyển của triều Nguyễn, vườn Cơ Hạ được xem là một kiệt tác cung đình, nhưng đã bị bỏ hoang gần trăm năm nay, giờ mới được đưa vào khôi phục. Và cũng.